Dự án thi công cầu đường Phú Sơn, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An theo kế hoạch sau 3 năm hoàn thành, đưa vào sử dụng, nhưng đến nay đã kéo dài tới 9 năm mà vẫn còn dang dở.
Hàng nghìn người dân nơi đây đang mòn mỏi chờ đợi và phải tiếp tục đánh cược tính mạng với con đò nhỏ mỗi lần qua sông.
Con đò nhỏ cũ kỹ là phương tiện duy nhất giúp người dân xã Phú Sơn và các địa phương lân cận qua sông để ra vào địa bàn xã Phú Sơn.
Trong khi đó, ngay bên cạnh bến đò, cầu Phú Sơn kiên cố bắc qua dòng sông Con với mức đầu tư lên tới 162 tỷ đồng đã được khởi công xây dựng, nhưng đến nay, sau 9 năm vẫn chưa hoàn thành.
Hàng ngày tại bến đò này có trên 300 lượt người qua sông, trong đó có cả học sinh, giáo viên và cả những thương lái vận chuyển hàng cồng kềnh.
Dù nắng hay mưa, chị Đặng Thị Dân, người lái đò vẫn miệt mài với công việc của mình.
Trường hợp ốm đau bệnh tật thì họ mới ra nhờ mình vậy nè, thì mình cũng phải phục vụ. Thì mình là nhọc đây nhưng họ cũng vất vả, nguy hiểm trên sông nước thì nguy hiểm thì thực tế ai cũng biết là nguy hiểm rồi, chứ mình cũng phải phục vụ.
Hiểm nguy bất an mỗi lần qua sông, người dân xã Phú Sơn lại càng trông mong sớm được thông cầu để đi lại thuận lợi an toàn.
Trên thực tế, cầu đã hoàn thành 90% hạng mục, hiện nay còn hai đầu cầu chưa được nâng cấp gắn liền với trục đường chính.
Chưa có lan can bảo vệ hai bên cầu và các rãnh trên 8 nhịp của mặt cầu vẫn chưa được hoàn thiện nên sắt đã bị hoen dỉ.
Mà bức xúc của người dân hiện nay là ngoài nhìn vô tư tưởng của cán bộ đảng viên của nhân dân.
Thắc mắc là cái chỗ nó quá dài, mà lý do quá dài là không rõ, mà trong đó là cái công trình nó gần đến hồi kết rồi.
Mà nhân dân vẫn không được sử dụng.
Thì mong muốn của chúng tôi là thiết thực nhất là Đảng và Nhà nước cấp có thẩm quyền.
Tạo điều kiện càng sớm càng tốt để cho người dân đi lại.
Thứ nhất là cái giao thông thuận lợi, thứ hai là phát triển kinh tế.
Vì xã Phú Sơn là một xã đặc biệt khó khăn của chính phủ. Hiện nay là hộ nghèo đang trên 30%.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Tân Kỳ, đến nay công trình cầu Phú Sơn vẫn còn dang dở là do nguồn vốn chưa được bố trí kịp thời.
Để hoàn thiện các hạng mục còn lại nhằm thông cầu thì cần nguồn vốn 4 tỷ đồng.
Thiết nghĩ các cấp ngành chức năng sớm có giải pháp ưu tiên vốn để hoàn thiện cấp bách cầu Phú Sơn.
Giúp người dân đi lại thuận lợi, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, mở rộng giao thương và bảo đảm chất lượng, độ bền lâu dài cho công trình này.